xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo
Trong khi thành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Trước đó, tại phần thủ tục vào sáng cùng ngày có 79 trên 86 bị cáo có mặt và 2 bị hại có mặt. Theo cáo trạng, Trương Mỹ Lan đã xây dựng một hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát gồm khoảng 1.000 công ty con, công ty liên kết vào giao cho người thân, người nhà của bị cáo nắm giữ điều hành quản lý.
Bị cáo Lan tuy không nắm chức vụ tại ngân hàng SCB nhưng lại là cổ đông chính từ 85% đến 91,5% cổ phần.
Bị cáo Trương Mỹ Lan cùng đồng phạm đã lập khống hồ sơ vay vốn để rút tiền từ SCB sử dụng cho nhu cầu cá nhân mình.
Viện kiểm sát nhân dân tối cao cáo buộc từ tháng 1 năm 2012 đến tháng 10 năm 2022.
Bà Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống hồ sơ giải ngân 2.527 khoản vay.
Gồm 1.057 khoản khách hàng cá nhân và 1.470 khoản khách hàng tổ chức với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Văn Đoàn, trú tại huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Là Tri cục trưởng Tri cục Dự trữ Nhà nước tỉnh Tuyên Quang.
Và Nguyễn Anh Tuấn chú tại phường Ỉ La.
Thành phố Tuyên Quang là kế toán trưởng Tri cục Dự trữ Nhà nước tỉnh Tuyên Quang về tội tham ô tài sản.
Kết quả điều tra ban đầu xác định từ năm 2022, Đoàn có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Chỉ đạo và cùng Tuấn làm sai lệch thủ tục đấu thầu, thanh quyết toán tiền bốc xếp gạo.
Và kê lót kho bảo quản gạo do tri cục quản lý, chiếm đoạt tiền của nhà nước để hưởng lợi cá nhân.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Đoàn và Nguyễn Anh Tuấn đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Sau một tuần nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Bùi Minh Đà sinh năm 1987.
Sáu năm tù về tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Các bị cáo Nguyễn Tấn Đạt, Nguyễn Anh Nhật, Võ Trung Tín, Trần Ngọc Thắng, Quách Nguyễn Thanh Duy và Nguyễn Thị Hải Yến.
Bị tuyên phạt mức án từ 15 tháng tù cho đến 36 tháng tù về tội đánh bạc.
Riêng Nguyễn Đình Long nộp phạt 80 triệu đồng.
Trước khi gây án, các bị cáo cùng trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Và theo cáo trạng, đầu năm 2022, Đà kết bạn với một người đàn ông chưa rõ thân nhân.
Thỏa thuận nhận hai tài khoản trang web để trực tiếp đánh bạc với hình thức cá độ bóng đá và lô đề với nhà cái.
Trong thời gian từ ngày 7 năm 2022 đến tháng 12 năm 2022.
Thông qua mạng internet, Đà đã trực tiếp đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá và lô đề với nhà cái nhiều lần.
Tổng số tiền là hơn 18 tỷ đồng.
Ngoài ra Đà còn tạo ra nhiều tài khoản.
Con tổ chức cho các đối tượng chơi cá độ bóng đá và cá cược lô đề với số tiền lên đến 13 tỷ đồng.
Ngày 18 tháng 12 năm 2022, trong lúc Đà đang đánh bạc và tổ chức cá độ bóng đá cho các đối tượng.
Thì bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang phát hiện và bắt giữ.
Vào khoảng 12 giờ trưa nay ngày 5 tháng 3.
Tại km 0 750 TL 729B thuộc địa phận xã Trường Thịnh, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe tải và một xe ô tô con khiến ba người thương vong.
Vào thời điểm trên, một ô tô tải lưu thông trên tỉnh lộ 429B hướng đi Ba Thá phanh gấp để tránh xe máy.
Lúc này ô tô con mang đi phía sau đâm vào đuôi xe tải nói trên.
Tiếp đó ô tô ben đâm dồn toa vào đuôi ô tô con.
Vụ tai nạn khiến một người trên xe ô tô con tử vong và hai người khác đi cùng bị thương.
Tại hiện trường, ô tô con bị biến dạng, hai xe tải bị hư hỏng.
Và hiện nguyên nhân vụ tai nạn vẫn đang được điều tra làm rõ.
Chiều nay, Công an quận 10 tp Hcm cho biết đang điều tra làm rõ vụ cháy bãi xe ở đường Lê Hồng Phong.
Cụ thể vào khoảng 12 giờ trưa nay, người dân phát hiện lửa kèm theo khói đen bốc lên từ bãi xe nên hô hoán.
Nhân viên bãi xe cùng người dân đã dùng nước và bình chữa cháy dập lửa nhưng không thành.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 10.
Đã điều động nhiều cán bộ chiến sĩ xe chữa cháy có mặt dập lửa.
Vào khoảng 30 phút sau, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không có thương vong về người nhưng xe ô tô cấp cứu bị cháy.